Để giải quyết mâu thuẫn, một nhóm thanh thiếu niên hơn 20 người ở Hải Phòng đã tụ tập sử dụng xe mô tô.
Mang theo hung khí nguy hiểm sang địa bàn tỉnh Hải Dương để trả thù.
Khi đến địa bàn huyện Gia Lộc, nhóm này đã vô cớ đuổi đánh làm bị thương một số người.
Và làm hư hỏng phương tiện đi lại của các nạn nhân.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Khoảng 22 giờ ngày 19 tháng 6, Nguyễn Duy Linh ở huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng cùng đồng bọn.
Điều khiển khoảng 10 xe máy mang theo dao quắm, gậy rút ba khúc, gậy bia, tuyếp sắt, phóng lợn, bom xăng, vỏ chai bia.
Đuổi đánh, đập phá làm hư hỏng xe máy của 5 nạn nhân ở huyện Tứ Kỳ và huyện Gia Lộc.
Khi họ đang tham gia giao thông trên đường.
Một trong số nạn nhân bị truy đuổi đã đâm vào cột mốc, rơi xuống mương nước.
Nhưng các đối tượng vẫn tiếp tục sử dụng hung khí mang theo đánh nạn nhân.
Vụ việc xảy ra đã khiến người dân và chính quyền địa phương vô cùng bức xúc.
Nhóm tôi có chuẩn bị hung khí để tối hôm thứ hai sang, nhưng mà hôm đấy sang thì không thấy nhóm bên Hải Dương đâu.
Nên nhóm tôi có đi sang huyện Gia Lộc, mục đích là gặp những nhóm nào đi phóng nhanh vượt ẩu.
Là nhóm chúng tôi quay đầu đuổi đánh.
Khi nhóm chúng tôi thấy một số nhóm phóng nhanh vượt ẩu thì nhóm chúng tôi có quay lại đuổi đánh.
Và gây thương tích một số người.
Và làm hỏng một số xe của một số người đó.
Ngay sau khi nắm được thông tin vụ việc, Công an huyện Gia Lộc đã chủ động phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Và công an các địa phương của tỉnh Hải Dương và thành phố Hải Phòng.
Điều tra xác minh làm rõ các đối tượng liên quan.
Qua đây cũng là khuyến cáo đối với các gia đình có con em ở trong cái độ tuổi.
Phải quản lý chặt chẽ, nhất là trong các dịp hè, không giao phương tiện giao thông là xe mô tô.
Để cho các em sử dụng và quản lý chặt chẽ về thời gian cũng như là quản lý cái mối quan hệ.
Và nhất là cái việc sử dụng mạng xã hội, tránh cái việc mà các em có những cái khiêu khích.
Và gây mâu thuẫn ở trên mạng xã hội dẫn đến việc tụ tập và sẽ thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Nguyên nhân ban đầu được xác định tối ngày 18 tháng 6.
Nhóm của Linh có sang địa bàn huyện Ninh Giang và xảy ra mâu thuẫn với nhóm thanh niên trên địa bàn này.
Nhóm của Linh đã lên mạng và lập nhóm kín rồi lôi kéo, tụ tập các thành viên.
Hẹn tối ngày 19 tháng 6 sang địa bàn huyện Ninh Giang tìm nhóm trên để trả thù.
Tuy nhiên, sau khi sang địa bàn huyện Ninh Giang không gặp được nhóm hôm trước.
Nhóm của Linh đã di chuyển sang địa bàn huyện Gia Lộc và xảy ra vụ việc trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 18 bị can, áp dụng biện pháp tạm giam và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các trường hợp này.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Điều đáng nói, trong số các đối tượng này có trường hợp là học sinh cuối cấp trung học phổ thông.
Vi phạm tội nghiêm trọng nên đã bị bắt giữ trước ngày chuẩn bị thi tốt nghiệp.
Còn tại Sóc Trăng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với công an thành phố Sóc Trăng.
Tiến hành kiểm tra một nhà nghỉ trên đường Soviet Nghệ Tĩnh.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Thị Thanh Hằng có hành vi nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra phòng số 2 của nhà nghỉ, lực lượng công an phát hiện đối tượng Hằng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng công an tạm giữ một gói ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Một điện thoại di động, một bình thủy tinh là dụng cụ để sử dụng ma túy.
Ngoài ra lực lượng chức năng còn phát hiện và thu giữ hai khẩu súng, 15 viên đạn, 4 vỏ đạn và một số đồ vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.